Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 trưa ngày 12 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 89 ca mắc COVID-19.
Trong đó một ca nhập cảnh cách ly ngay tại An Giang, 88 ca trong nước, Bắc Giang vẫn nhiều nhất với 55 trường hợp.
Còn lại thành phố Hồ Chí Minh 20, Bắc Ninh 10, Hà Tĩnh 3, trong đó 81 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy cả nước đã có đến 10.137 bệnh nhân. Số lượng ca mắc mới từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 6.936 ca.
Có 21 tỉnh Yên Bái, Quảng Ngãi, Đồng Nai, Nghệ An, Quảng Ninh, Quảng Nam, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Nam Định, Hòa Bình.
Tuyên Quang, Phú Thọ, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh, Gia Lai, Bạc Liêu đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Đã thực hiện 2.029.946 mẫu cho 4.464.774 lượt người.